Trước khi diễn ra hội nghị công an toàn quốc lần thứ 78 tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trụ sở Bộ Công an, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì.
Đã thành kính tổ chức lễ dâng hoa, dâng hương lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Năm 2022, lực lượng công an nhân dân đã chủ động nắm bắt, phân tích, dự báo sát đúng tình hình.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước trong việc hoạch định các chủ trương, đường lối.
Hoàn thiện thể chế, huy động nguồn lực để bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, bảo vệ lợi ích quốc gia.
Dân tộc, giữ gìn an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường hòa bình.
Ổn định, an ninh, an toàn, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Và đối ngoại của đất nước. Trong công tác và chiến đấu đã xuất hiện ngày càng nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân biểu dương khen ngợi. Với lòng thành kính và biết ơn sâu sắc.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, lực lượng Công an Nhân dân xin hứa sắt son tuyệt đối trung thành.
Với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Còn Đảng thì còn mình, danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ Đảng.
Nhà nước và nhân dân giao phó.